Thưa quý vị, sau kỳ thi đại học, rất nhiều thí sinh có điểm cao chờ đến ngày áp chót mới nộp hồ sơ vào các trường đại học, đặc biệt là các trường đại học có tên tuổi.
Điều này gây nên tình trạng biến động như thế nào về điểm chuẩn tạm thời của các thí sinh trước đó?
Ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại các trường đại học vào ngày hôm nay, thời điểm một ngày trước khi kết thúc nộp hồ sơ của thí sinh.
Với số điểm 3 môn khá cao 25,25, thí sinh Quỳnh Nga đến từ Lâm Thao, Phú Thọ đã không vội nộp vào các trường đại học.
Em tiếp tục theo dõi và cập nhật thông tin về tình hình xét tuyển của các trường đại học.
Hôm nay là ngày áp chót của đợt xét tuyển, em mới đến nộp hồ.

Tại sao điểm cao như thế mà đến hôm nay em mới nộp? Tại vì là em còn xem xét tình hình để xem các bạn nộp như thế nào nữa rồi em mới quyết định đưa ra quyết định cuối cùng.
Lặn lội từ một.
Miền núi khó khăn của tỉnh Nghệ An, anh Thăng cùng con trai đã thuê trọ ở Hà Nội 5 ngày nay chỉ để nghe ngóng tình hình xét tuyển của các trường đại học.
Nếu có biến động, còn kịp thời nộp hoặc rút hồ sơ.
Nhưng đến hết sáng ngày 19 tháng 8, anh Thăng và con trai vẫn chưa quyết định nộp hồ sơ.
Lo lắng, đó là tâm trạng chung của các thí sinh và phụ huynh ở thời điểm này.
Chúng tôi đang theo dõi tình hình các trường như trường Đại học Kinh tế Quốc dân với trường Đại học Ngoại thương.
Và cái khó khăn của chúng tôi là trường cập nhật thì.
3 ngày trường cập nhật một lần, cho nên rất khó khăn.
Nhất là chỉ cần 30 phút các thí sinh nộp vào là nó chuyển ngay cái số điểm xuống.
Cho nên chúng tôi đang do dự để xem có nộp hay không hay là chúng tôi sẽ về quê.
Theo ghi nhận tại trường Đại học Ngoại thương, Đại học Bách khoa, Đại học Kinh tế Quốc dân.
Điều khác biệt với những ngày đầu, những ngày áp chót chủ yếu là các thí sinh có điểm khá cao, từ 24 điểm trở lên nộp vào.
Chỉ còn một ngày nữa là kết thúc xét tuyển đại học đợt 1.
Nhưng theo ghi nhận của chúng tôi, thời điểm này.
Các thí sinh tập trung, hay nói đúng hơn là ồ ạt nộp hồ sơ xét tuyển.
Theo báo cáo của nhiều trường đại học, thời điểm này chủ yếu thí sinh có điểm cao từ 24 điểm trở lên nộp vào.
Ghi nhận tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Sau ngày hôm qua có nhiều thí sinh rút hồ sơ nên điểm chuẩn tạm thời của ngành này đã giảm xuống rõ rệt.
Nhiều thí sinh thấy vậy đã nộp hồ sơ vào ngày hôm nay.
Tuy nhiên, cũng có không ít thí sinh và phụ huynh vẫn còn tâm lý chờ đợi và cân nhắc về sự biến động tạm thời của điểm chuẩn.
Và họ cho rằng đến 3-4 giờ chiều ngày hôm nay họ mới quyết định nộp hay không.
Những thí sinh ghi tên vào đơn xét tuyển chủ yếu là những thí sinh có điểm rất cao, thậm chí là 26, 27 điểm.
Điều này sẽ làm thay đổi cục diện danh sách thí sinh tạm đỗ mà nhà trường công bố ngày trước đó.
Và như vậy, có không ít thí sinh được báo tạm đỗ, nhưng giờ rơi vào ngưỡng không an toàn.
Buổi sáng hôm nay cỡ chừng 600 em đến nộp hồ sơ vào thì nó sẽ tác động nhiều.
Đến số lượng các em dự kiến trúng tuyển.
Bởi vì hôm nay hầu hết các em đến đều có điểm cao.
Theo cái quy tắc thì nó sẽ luân chuyển từ nguyện vọng này sang nguyện vọng khác.
Tức là từ ngành này sang ngành khác thì nó sẽ dẫn đến xu hướng là điểm chuẩn của các ngành có xu hướng tăng lên.
Cảm giác như ngồi trên đống lửa ấy chị ạ, xem điểm hàng ngày các thứ, nói chung là lúc nào cũng lo và bồn chồn lắm ạ.
Ngay cả hôm nay là ngày cuối cùng rồi mà em vẫn cảm thấy rất là lo khi mà nộp hồ sơ.
Theo quy chế xét tuyển, đến 17 giờ ngày 20 tháng 8.
Tất cả các trường đại học cao đẳng phải chốt danh sách thí sinh nộp hồ sơ.
Những thí sinh còn sót lại chưa kịp nộp sẽ tiếp tục cầm phiếu báo điểm đăng ký.
Ở nguyện vọng bổ sung cho các trường chưa đủ chỉ tiêu bắt đầu từ ngày 25 tháng 8.